Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, tại Bắc Bộ, ngày đầu tiên đi làm sau kỳ nghỉ Tết kéo dài 9 ngày.
Được bắt đầu trong tiết trời xuân cùng những cơn mưa lất phất.
Sở dĩ có sự thay đổi đáng kể về thời tiết là do đêm qua có một khối không khí lạnh.
Tăng cường xuống nước ta với cường độ không mạnh và lại di chuyển lệch về phía đông.
Khiến các tỉnh miền Bắc trong ngày hôm nay trời nhiều mây hơn.
Những cơn mưa xuân xuất hiện lất phất cùng nền nhiệt giảm xuống khoảng 6 8 độ và trời chuyển lạnh.
Trong đêm nay và sáng sớm mai, Bắc Bộ tiếp tục chịu tác động của khối không khí lạnh.
Vì thế những cơn mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù tiếp tục xuất hiện.
Nền nhiệt thấp nhất về đêm và sáng sớm ở các tỉnh miền Bắc.
Cũng giảm xuống dưới 20 độ và trời chuyển rét nhẹ.
Sang ngày mai những cơn mưa giảm bớt, tuy nhiên trời vẫn khá nhiều mây.
Nhiệt độ ngày mai ở Bắc Bộ có xu hướng tăng nhẹ, phổ biến ở mức là từ 21 đến 24 độ.
Đối với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và giao động trong khoảng là từ 26 đến 28 độ.
Đối với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Không khí lạnh tăng cường lệch đông cũng là tác nhân gây mưa nhỏ rải rác.
Cho khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Sang ngày mai mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trời sẽ có nắng về chiều với nền nhiệt cao nhất trong ngày.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh phổ biến trong khoảng là 25 hai mươi bảy độ.
Còn khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt có nhỉnh hơn là từ 27 cho đến 28 độ.
Trong khi đó, tại các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ ngày mai chỉ vẫn giảm nhẹ nên vẫn phổ biến ở mức là từ 28 cho đến 31 độ.
Với phía Nam, khối không khí biển ổn định.
Tiếp tục bao trùm Nam Bộ cũng như là Tây Nguyên, mang nắng đến từ sớm.
Khiến cho nền nhiệt ngày ở khu vực Tây Nguyên duy trì ở mức cao là từ 31 cho đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa do hướng đông bắc cấp 4, cấp 5.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió hướng đông bắc cấp 5.
Không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết tiếp tục thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.